Tổng cục Lâm nghiệp vừa trao giải cuộc thi viết Rừng là cuộc sống của tôi.
Và hội thi tìm hiểu pháp luật về lâm nghiệp cho 32 tác phẩm đoạt giải.
Cuộc thi viết Rừng là cuộc sống của tôi có 32 tác phẩm đoạt giải trên 412 tác phẩm dự thi.
Thuộc cả ba thể loại truyện ngắn, thơ, phóng sự của 206 tác giả.
Hội thi tìm hiểu pháp luật về lâm nghiệp gồm hai phần.
Cuộc thi viết qua mạng internet và cuộc thi sân khấu.
Cuộc thi viết qua mạng Internet có 21 tác phẩm đoạt giải trên tổng số 115 bài dự thi.
Cuộc thi được kỳ vọng không chỉ góp phần nâng cao kiến thức về lâm nghiệp.
Mà còn hướng đến nâng cao việc triển khai tốt pháp luật về lâm nghiệp tại địa phương.